Bên cạnh đó, còn có những địa phương chưa quan tâm đúng mức đến phát triển nhà ở xã hội.
Chưa đưa chỉ tiêu phát triển nhà ở xã hội vào kế hoạch phát triển kinh tế xã hội hàng năm theo quy định của pháp luật.
Chưa thực hiện nghiêm quy định dành 20% quỹ đất trong các dự án nhà ở thương mại để phát triển nhà ở xã hội.
Dẫn đến thiếu quỹ đất sạch để triển khai các dự án.
Để khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Vào tháng 1 năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị.
Về việc đẩy mạnh phát triển nhà ở xã hội với yêu cầu.
Bộ Xây dựng chủ trì, phối hợp với các bộ, ngành nghiên cứu, hoàn thiện thể chế.
Bổ sung các cơ chế chính sách để thúc đẩy việc phát triển nhà ở xã hội.
Bảo đảm phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội của đất nước.
Và khả năng chi trả của từng đối tượng.
Nghiên cứu bổ sung cơ chế chính sách khuyến khích xây dựng nhà ở cho thuê.
Nhà ở thương mại giá thấp, Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Chính sách Xã hội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Cùng có trách nhiệm hoàn thiện cơ chế, chính sách về thuế, vốn, tài chính.
Danh mục chương trình ưu tiên, mô hình ngân hàng tiết kiệm nhà ở.
Hợp tác xã tín dụng cũng sẽ được tính đến nhằm tháo gỡ khó khăn về nguồn vốn.
Thưa quý vị.
Chặng đường phát triển quỹ nhà ở xã hội còn dài và ngày càng khó khăn hơn.
Sự thay đổi của thị trường bất động sản, nhu cầu của người dân.
Cũng như sự vận động của kinh tế xã hội cũng đang có những tác động đến phân khúc nhà ở này.
Để nhà ở xã hội tiếp tục phát triển, cần có chính sách dài hơi nhưng linh hoạt.
Phù hợp với thực tế cuộc sống, cần có sự chung tay để khơi thông dòng chảy.
Thu hút dòng vốn đầu tư của doanh nghiệp và toàn xã hội.
Chương trình Kinh tế và Dự báo của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Mỗi tuần một chuyên đề, hy vọng kinh tế và dự báo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế bổ ích và lý thú.